Kính chào quý vị khán giả, bây giờ là thời lượng dành cho chương trình Thời sự trưa của Truyền hình Nhân dân. Chương trình hôm nay thứ hai ngày 14 tháng 12 sẽ có những nội dung chính sau đây.
hiện nay lưu lượng giao thông trên quốc lộ năm có khoảng năm mươi xe trên một ngày đêm gấp hơn ba lần lưu lượng thiết kế

đang tăng cường thêm nhân lực thiết bị máy móc đẩy nhanh tiến độ thi công kẻ chống sói lở đê biển gò công
hoàn thành công trình trước ngày hai tháng một năm hai nghìn hai mươi một

Cấp nghiêm trọng nhất dài 800 m chạy qua tỉnh Hải Dương vừa hoàn thành việc cải tạo nâng cấp. Đây là một phần của dự án sửa chữa nâng cấp quốc lộ 5 sau hơn 20 năm đưa vào sử dụng. Theo đại diện Ban Quản lý Bảo trì và Khai thác Quốc lộ 5, gói thầu được triển khai thi công từ ngày 23 tháng 9.

Cường thêm nhân lực, thiết bị máy móc, đẩy nhanh tiến độ thi công kè chống xói lở đê biển Gò Công, hoàn thành công trình trước ngày 2 tháng 1 năm 2021. Công trình xây kè chống xói lở bờ biển Gò Công thi công từ tháng 6 năm 2020 với tổng giá trị gần 25 tỷ đồng. Công trình có chiều dài trên 1.800 m, cao 2,3 m bằng bê tông cốt thép. Đây là kè mềm có tác dụng chắn sóng và tạo
Gió biển trong mùa gió chướng dịp Tết Nguyên đán 2021. Tổng công ty Đường sắt Việt Nam cho biết dịp Tết Dương lịch 2021, đường sắt sẽ tăng cường thêm nhiều đoàn tàu trên các chặng ngắn.
Còn với dịp Tết Nguyên đán Tân Sửu 2021, tới nay vẫn còn khoảng 80.000 vé trên tuyến Bắc Nam.
Đến thời điểm trước Tết, dự kiến còn khoảng 30.000 vé đi từ ga Sài Gòn Biên Hòa đến các ga từ Nha Trang đến Hà Nội.
Thời gian từ ngày 2 đến ngày 11 tháng 2 năm 2021, tức là từ ngày 21 đến ngày 30 tháng Chạp năm Canh Tý.
sau tết sẽ còn khoảng ba mươi vé đi từ hà nội đến hà nội
Vé cho các ga từ Hà Nội đến Nha Trang đi ga Biên Hòa, Sài Gòn trong thời gian từ ngày 12 đến ngày 26 tháng 2 năm 2021.
Tức từ ngày mùng 1 đến ngày 15 tháng Giêng năm Tân Sửu. Thưa quý vị.
Từ ngày 15 tháng 6 cho đến nay, Trung tâm Quản lý Điều hành Giao thông Đô thị thuộc Sở Giao thông Vận tải.
Phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt PC08 Công an tp Hồ Chí Minh thực hiện phạt nguội 14.349 ô tô vi phạm.
Thông qua camera, trong đó khoảng 1.500 trường hợp đã nộp phạt hơn 1,6 tỷ đồng, chiếm hơn 10%.
Với khoảng 12.800 xe chưa nộp phạt, nếu quá thời hạn 30 ngày từ lúc cảnh sát giao thông gửi thông báo.
Người vi phạm không đến giải quyết sẽ bị đưa vào diện không cho đăng kiểm xe.
Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm lắp cố định camera ghi hình ô tô dừng đỗ sai phép trên 14 tuyến đường khu trung tâm để phạt nguội từ tháng 3.
Hiện hệ thống camera mở rộng thêm ở 8 tuyến đường.
Có tình hình giao thông phức tạp gồm Cộng Hòa, Hoàng Văn Thụ, Hồng Hà, Bạch Đằng quận Tân Bình, Nguyễn Bỉnh Khiêm, Cõng Quỳnh, Trương Định quận 1 và Phần Đăng Lưu quận Phú Nhuận.
Từ đầu năm cho đến nay, trên địa bàn huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk, dư luận đang xôn xao, bàn tán về việc Ủy ban nhân dân huyện tổ chức đấu thầu dịch vụ công ích có nhiều khuất tất.
Việc doanh nghiệp không bảo đảm năng lực nhưng vẫn trúng thầu và ngược lại, doanh nghiệp có năng lực thì lại không trúng.
Vậy thực hư câu chuyện này là như thế nào? Xin mời quý vị và các bạn xem phóng sự ngay sau đây của phóng viên truyền hình nhân dân.
Theo tìm hiểu thì công tác thu gom xử lý rác thải tại huyện Krông Anna từ năm 2019 trở về trước do công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên quản lý đô thị và môi trường Krông Anna đảm nhận.
Từ tháng 1 năm 2020 đến nay, thông qua việc đặt hàng gói thầu dịch vụ công ích đô thị trên địa bàn huyện năm 2020.
Ủy ban nhân dân huyện Krông Anna lựa chọn ba liên doanh khác gồm công ty trách nhiệm hữu.
Sản xuất xây dựng thương mại Thi Phương, công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng Hồng Phúc và công ty trách nhiệm hữu hạn môi trường và đô thị Đức Tài thực hiện gói thầu này.
Đến khi triển khai, công ty trách nhiệm hữu hạn môi trường và đô thị Đức Tài xin rút, dẫn tới tình trạng hai liên doanh còn lại không đủ năng lực thực hiện gói thầu nhưng vẫn được trúng thầu và thực hiện gói thầu này. Công ty Thi Phương đóng trên địa bàn huyện Krông Ana ai cũng biết hết.
đến khi triển khai công ty trách nhiệm hữu hạn hậu hạn bsq công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng thương mại thi phương công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng thương mại bsq
Đặt hàng hoặc đấu thầu cung cấp sản phẩm, dịch vụ công sử dụng ngân sách nhà nước từ nguồn vốn kinh phí chi thường xuyên.
Điều này dẫn tới tình trạng chỉ định thầu cho doanh nghiệp không đủ năng lực, phương tiện. Sau khi có cái dư luận thì và những cái hình ảnh trên mạng xã hội đó thì Hội đồng dân cũng đã có cái trao đổi cùng với các đồng chí trong cơ quan quản lý nhà nước, cũng đã có cái kịp thời báo cáo và dừng ngay cái việc mà chuyên.
Chở bằng cái xe mà nó không có mỹ quan và nó gây nguy hiểm như vậy. Rất mong các cơ quan chức năng của tỉnh Đắk Lắk cần vào cuộc làm rõ việc Ủy ban Nhân dân huyện Krông Anna tổ chức thực hiện gói thầu dịch vụ công ích nói trên.
Nếu có sai phạm thì cần xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Những thông tin trong nước đáng chú ý tiếp theo sẽ có trong chương trình.
Chất lượng không khí Hà Nội vẫn kém.
Con đường ý Đảng.
Lòng dân ở vùng cao Yên Bái.
Vài ngày gần đây, kết quả quan trắc tại 35 trạm trên địa bàn thành phố Hà Nội cho thấy chất lượng không khí giảm mạnh.
Cụ thể là chỉ số chất lượng không khí AQI chạm ngưỡng xấu và kém với hai màu hiển thị là đỏ và cam.
Theo Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội, có 3 yếu tố chính gây ra hiện tượng chất lượng không khí kém là gồm các chất ô nhiễm phát sinh từ sinh hoạt hàng ngày.
Thứ hai là do ô nhiễm từ các vùng lân cận.
Thứ ba là do sự thay đổi của thời tiết.
Trong đó sự thay đổi của thời tiết tác động rõ rệt nhất đến sự tăng giảm chất lượng không khí trong những ngày qua.
Trong tình trạng chất lượng không khí như hiện nay, những người bình thường bắt đầu cảm nhận được những tác động tới sức khỏe.
Vì vậy, Sở Tài nguyên và Môi trường khuyến cáo mọi người nên cảnh giác các hoạt động mạnh khi ở ngoài trời, tránh tập thể dục dài và nghỉ ngơi nhiều hơn trong nhà.
Người dân có thể thường xuyên theo dõi chất lượng không khí tại cổng thông tin quan trắc môi trường của thành phố là moitruongthudo.vn.
Dự báo từ ngày hôm nay, thành phố Hà Nội và các tỉnh miền Bắc sẽ đón đợt rét đậm rét hại mới.
Từ ngày mai 15 tháng 12, không khí lạnh tăng cường mạnh hơn nên nhiệt tại các khu vực trên sẽ giảm sâu tới mức rét đậm, rét hại.
Với nhiệt độ thấp nhất là từ 11 đến 14 độ C, vùng núi là từ 8 đến 11 độ C, vùng núi cao là dưới 5 độ C và có khả năng xảy ra băng giá.
Để bảo đảm sức khỏe, người dân cần lưu ý.
Triển khai các biện pháp.
Phòng tránh, mọi người dân, đặc biệt là những người cao tuổi, khi ra ngoài trời cần mặc đủ ấm, nhớ mang theo áo mưa, đeo khẩu trang, tránh không khí lạnh và nước mưa xâm nhập vào cơ thể.
Người dân tuyệt đối không sử dụng bếp than tổ ong để sưởi ấm, đồng thời lưu ý kiểm tra an toàn điện trước khi sử dụng các thiết bị sưởi ấm hoặc tắm.
Người dân khu vực vùng núi cần kiểm tra, che chắn kín gió chuồng trại chăn nuôi gia súc, gia cầm, hạn chế chăn thả đàn nuôi ra ngoài trời, tăng cường thức ăn tinh và cho gia súc uống nước ấm.
Thời điểm bước vào các đợt lạnh, những bệnh cúm mùa lại gia tăng.
Vì vậy, bắt đầu có hiện tượng người dân tích trữ thuốc Tamiflu, loại thuốc có tác dụng điều trị và dự phòng cúm ở những người đã tiếp xúc với người bệnh mà chưa có triệu chứng.
Tháng 12 năm ngoái, trong đợt cao điểm mắc cúm, thuốc Tamiflu.
Rơi vào tình trạng khan hiếm và bị đội giá lên nhiều lần.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, Tamiflu chỉ có tác dụng không làm virus nhân lên mà không thể giết chết nó.
Nói cách khác, các loại thuốc này chỉ ức chế được virus cúm A.
Theo các bác sĩ, Tamiflu là thuốc không được sử dụng tùy tiện, chỉ được sử dụng với những trường hợp có các biến chứng như là viêm phổi với chỉ định của bác sĩ.
Người dân tự ý mua thuốc trong trường hợp này rất nguy hiểm.
Để phòng ngừa bệnh cúm mùa, người dân có thể tiêm vaccine, uống đủ nước và giữ ấm cơ thể trong mùa đông.
Tỉnh Yên Bái hiện có hơn 415.000 ha rừng, tỷ lệ che phủ đạt 63%, đứng thứ tư toàn quốc.
Để hạn chế cháy rừng, phá rừng, các cấp chính quyền địa phương đã xây dựng kế hoạch bảo vệ rừng, ký hợp đồng giao khoán bảo vệ rừng đối với các hộ dân.
Các địa phương đã thực hiện tổ chức lồng ghép trên 100 hội nghị.
In ấn, phát 12.000 tờ rơi, làm áp phích ký cam kết bảo vệ rừng và phòng cháy chữa cháy rừng với hơn 50.000 lượt người tham gia.
Các địa phương tiếp tục duy trì củng cố hơn 1 tổ xung kích chữa cháy.
Tại các điểm sung yếu đều xây dựng tròi canh lửa để chủ động phát hiện lửa rừng trong mùa khô hanh.
Tại các huyện vùng cao, Mù Cang Chải, Trạm Tấu.
Tri cục Kiểm lâm tỉnh chỉ đạo hạt kiểm lâm phối hợp với chính quyền địa phương tăng cường quản lý các hoạt động canh tác nương rẫy.
Theo dõi, hướng dẫn các chủ hộ canh tác nương rẫy khi đốt nương rẫy phải làm đường danh cản lửa bảo đảm an toàn.
Không để cháy lan và cương quyết không cho đốt nương vào những ngày hanh khô và có gió to.
Nhà xuất bản Giáo dục mới đây đã có văn bản báo cáo gửi Bộ Giáo dục và Đào tạo về kết quả rà soát 4 bộ sách giáo khoa lớp 1 mới do nhà xuất bản này tổ chức biên soạn. Theo.
Xuất bản này đề xuất chỉnh sửa một số nội dung ở cả 4 bộ sách. Bộ sách lớp 1 kết nối tri thức với cuộc sống phải chỉnh sửa nhiều nhất với hơn 37 trang, tập trung ở sách tiếng Việt 1 và sách giáo dục thể chất.
Nhà xuất bản Giáo dục dự kiến cắt giảm, chỉnh sửa một số câu chữ nhằm giảm số chữ để học sinh không phải đọc văn bản quá dài hoặc thay thế một số từ ngữ khó.
Những bộ sách khác như là Chân trời sáng tạo, điều chỉnh ở sách tiếng Việt 1 tập 1 và môn tiếng Anh.
Được biết, 4 bộ sách giáo khoa của Nhà xuất bản Giáo dục.
Khoảng 70% thị phần sách giáo khoa lớp 1 mới.
Năm học 2020-2021, cả nước đã chính thức thực hiện chương trình giáo dục phổ thông mới đối với học sinh khối lớp 1 và chuẩn bị các điều kiện để triển khai đối với từng khối lớp ở các bậc học khác.
Tại tỉnh Bắc Kạn, chương trình này đã được quan tâm thực hiện, qua đó đạt được những kết quả đáng ghi nhận.
Với ba thay đổi đó là giảm số lượng môn học, học hai buổi một ngày.
Giảm lý thuyết, thiên về trải nghiệm.
Chương trình giáo dục của học sinh lớp 1 năm nay bước đầu đã nhận được sự đồng thuận của học sinh và giáo viên.
Ban đầu thì các phụ huynh chúng tôi cũng rất chi là băn khoăn, thì không biết là chương trình mới thì là nó như thế nào.
Qua một thời gian học, chúng tôi là đánh giá nội dung chương trình mới.
Thứ nhất là cái bộ sách mà Sở Giáo dục Đào tạo và tỉnh nhà đã chọn thì cơ bản là đã đảm bảo để chương trình học sinh có thể tiếp thu được.
Quá trình dạy thì các con cũng hiểu được nội dung.
Các trường đã được giao.
Chủ động xây dựng và thực hiện kế hoạch giáo dục theo định hướng và phát triển phẩm chất, năng lực học sinh.
Bảo đảm thực hiện đầy đủ nội dung các môn học và hoạt động giáo dục bắt buộc.
Ngay trong thời gian nghỉ hè, các trường đã cử hơn 200 giáo viên tham gia bồi dưỡng chương trình giáo dục phổ thông mới.
Giáo viên dạy lớp 1 năm nay thì tôi thấy là chương trình này.
Thứ nhất là về sách giáo khoa là rất là phù hợp với các cháu và nó có nhiều bài gắn liền thực tế.
Các cháu có thể áp dụng với thực tế rất là nhiều, với kênh hình và kênh tranh ảnh rất là phong phú, đẹp mắt và thu hút học sinh.
Mỗi giờ học thì các cháu rất là sôi nổi.
Và với cái chương trình giáo dục phổ thông tổng thể này thì đề cao những cái gắn liền thực tế và phát huy cái năng lực cũng như phẩm chất của các cháu rất là nhiều.
Để tiếp tục thực hiện triển khai chương trình giáo dục phổ thông 2018 đối với lớp 1 và lớp 2 và lớp 6 từ năm học 2021.
Thứ nhất là tiếp tục đẩy mạnh nâng cao chất lượng.
Quả công tác truyền thông, tiếp tục phối hợp với Sở Nội vụ và Ủy ban nhân dân các huyện, thành phố để thực hiện công tác tuyển dụng viên chức.
Bổ sung đội ngũ giáo viên đảm bảo cho việc triển khai thực hiện chương trình.
Dù bước đầu được đánh giá tốt nhưng do đặc thù tỉnh miền núi nên tỷ lệ học sinh cấp tiểu học được học 2 buổi một ngày còn thấp.
Ở một số điểm trường vùng cao, cơ sở vật chất và dạy học còn thiếu thốn, chưa bảo đảm một phòng một lớp.
Ngoài ra, vấn đề thiếu giáo viên cũng là trở ngại gây khó khăn cho việc triển khai chương trình mới tại tỉnh Bắc Kạn. Theo mẫu đấy để chúng ta vẽ hoàn chỉnh bài, nhớ chưa? Rồi, bước gì đúng không? Bước 3.
Thưa quý vị, những đường bê tông rộng hơn 1 mét, chênh vênh nối những quả đồi, khe núi và những ngôi nhà của bà con ở vùng cao lại với nhau.
Dù rất khó khăn, nhưng bằng sự hỗ trợ của nhà nước cùng với sức dân, nhiều tuyến đường đặc thù như thế đã được hình thành.
Tạo thuận lợi cho người dân đi.
Lại, cho con em đến trường một cách thuận tiện. Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện vùng cao Trạm Tấu, tỉnh Yên Bái.
Không hề đơn giản mỗi khi đổ bê tông ở địa hình không bằng phẳng, phải khó khăn lắm bà con mới kê máy trộn bê tông sao cho thăng bằng.
Không những vậy, để vận chuyển cát, sỏi, xi măng đến điểm thi công, tất cả đều phải dùng sức người.
Dù vất vả, bà con không ngần ngại cùng chung tay để làm xong con đường vào bản.
Người dân thôn chúng mình vất vả quá, đường xá đi lại khó khăn.
Nhờ chính phủ cho sỏi cát xi măng nên người dân trong thôn bảo nhau đi làm đường.
Đường dốc được đổ bê tông sẽ đi lại dễ dàng hơn.
Chính vì sự thiết thực của những tuyến đường bê tông đặc thù, phù hợp với điều kiện của bà con vùng cao.
Không khí lao động cũng phấn khởi, khẩn trương.
Không chỉ nam giới, chị em và cả lãnh đạo xã cũng sắn tay vào cùng giúp nhân dân.
Đối với vùng cao này mà có được những tuyến đường bê tông này là cực.
Kỳ là thuận lợi cho bà con.
Bởi vì như các anh đã biết, đi các đoạn đường từ dưới lên thì nếu mà không có đường bê tông thì người dân rất là vất vả.
Mong muốn của người dân là chỉ có được nhà nước hỗ trợ như này để có được các tuyến đường bê tông đến tận nhà.
Để cho người dân có thể đi lại cho nó thuận tiện vào các ngày mưa nắng thuận lợi.
Toàn huyện Trạm Tấu đã hoàn thành 35 trên 37 thôn bản có đường bê tông.
Bên cạnh những đường giao thông đến trung tâm xã, thì giờ đây việc đi lại của người dân ở những thôn bản đặc biệt khó khăn đã trở nên thuận tiện hơn.
Đây cũng là mục tiêu của đề án phát triển giao thông nông thôn của tỉnh Yên Bái giai đoạn 2016.
Thông qua đó còn thấy rõ được ý chí tự lực, tự cường, phát huy vai trò chủ thể của người dân vùng cao.
Tích cực tham gia xây dựng cơ sở hạ tầng, từng bước thay đổi bộ mặt vùng nông thôn và nâng cao đời sống vật chất, tinh thần của người dân.
Để giúp đồng bào biên giới có thêm nhu yếu phẩm phục vụ cuộc sống hàng ngày.
Lực lượng Bộ đội Biên phòng Ramai, Bộ đội Biên phòng Quảng Bình đã mở ra một cửa hàng tạp hóa cộng đồng.
Tại xã Trọng Hóa, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Cửa hàng này có đầy đủ các mặt hàng thiết yếu và tất cả đều được phục vụ miễn phí để bà con dân bản lựa chọn.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Đây là cửa hàng cộng đồng vừa được đồn biên phòng Ramai.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình mở ra tại xã Trọng Hóa, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Cửa hàng này với đầy đủ các mặt hàng từ gạo, mì tôm đến quần áo, giày dép.
Khách hàng là bà con dân bản trên địa bàn xã Trọng Hóa.
Tất cả các hàng hóa ở đây đều được phục vụ miễn phí cho bà con.
Hóa đây là hỗ trợ các đồng bào rất là khó khăn.
Nhưng có gì thì cho cái này, gạo rồi mì tôm hoặc là bột canh cái gì các thứ.
Các loại để hỗ trợ giúp đỡ dân để dân được thoát cái khó khăn.
Hàng hóa tại cửa hàng cộng đồng này đều được đồn biên phòng Ramai vận động quyên góp từ các cán bộ chiến sĩ cũng như các mạnh thường quân.
Sau đó vận chuyển đến sắp xếp thành các gian hàng riêng biệt để bà con dân bản có nhu cầu đến lựa chọn.
Đời sống của bà con trên địa bàn đơn vị đóng quân thì đồng bào dân tộc đời sống rất khó khăn.
Đặc biệt là trong cái đợt mưa lũ vừa rồi.
Tuy nhiên là không ảnh hưởng trực tiếp nhưng do tắc đường.
Ảnh hưởng gián tiếp là lúa rẫy của bà con thì bị hư rất nặng.
Thì từ đời sống bà con như thế thì Đảng ủy, chỉ huy đơn vị cũng xin phép của thường vụ thủ trưởng Bộ Chỉ huy đồng ý cho triển khai cái nhà tạp hóa vì cộng đồng.
Tất cả là vì nhân dân nghèo trên biên giới.
Lần đầu tiên là trên địa bàn là đồn biên phòng là triển khai như cái nhà không đồng như thế này.
Thì làm như thế này là thấy rất là ý nghĩa và bà con cũng rất là phấn khởi.
Và đặc biệt là bên cạnh đó là các cái quần áo.
Khác là bà con cũng là lấy gần là hết như vậy là thầy rất là phấn khởi.
Mong là các nhà hảo tâm là tiếp tục là hỗ trợ cho đồn để là duy trì được cái nhà không đồng này.
Để tránh tình trạng lộn xộn, lực lượng bộ đội biên phòng cắt cử các cán bộ chiến sĩ hướng dẫn, ghi chép đầy đủ tên người và mặt hàng nhận miễn phí để quản lý.
Tạp hóa được mở vào các ngày thứ ba và thứ bảy hàng tuần.
Mặc dù vừa chỉ mới triển khai, nhưng mô hình cửa hàng miễn phí cho đồng bào dân tộc thiểu số đã thực sự.
Mang lại hiệu quả thiết thực, góp phần giảm bớt những khó khăn cho bà con ở bản làng biên giới của xã Trọng Hóa, huyện Minh Hóa.
Nội dung vừa rồi đã kết thúc chương trình Thời sự trưa nay của Truyền hình Nhân dân.